Theo thống kê sơ bộ của Tổng cục Hải quan, tổng giá trị xuất nhập khẩu hàng hóa của Việt Nam trong kỳ 1 tháng 9 năm 2020 đạt 24,30 tỷ đô la Mỹ, có nghĩa là giảm 8,9% so với kỳ 2 tháng 8 năm 2019.
Lũy kế đến hết ngày 15 tháng 9 thì tổng kim ngạch xuất nhập khẩu của Việt Nam ước tính đạt.
361,51 tỷ đô la Mỹ. Về xuất khẩu, trong kỳ 1 tháng 9, Việt Nam đạt giá trị xuất khẩu 12,63 tỷ đô la Mỹ, giảm 15,8% so với kỳ trước.
Trong đó doanh nghiệp có vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài đạt giá trị xuất khẩu 7,83 tỷ đô la Mỹ.
Ở chiều ngược lại, kim ngạch nhập khẩu của Việt Nam trong kỳ 1 tháng 9 đạt 11,664 tỷ usd, tăng 0,1% so với kỳ 2 tháng 8.
Trong đó doanh nghiệp có vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài đạt giá trị nhập khẩu 6,64 tỷ usd.
Trong kỳ 1 tháng 9, cán cân thương mại của Việt Nam tiếp tục thặng dư 973 triệu đô la Mỹ, nâng mức thặng dư lũy kế từ đầu năm đến hết ngày 15 tháng 9 đạt 14,46 tỷ đô la Mỹ.
Đây là mức thặng dư kỷ lục của Việt Nam.